Thưa quý vị, huyện Vĩnh Cửu là một trong ba địa phương chịu ảnh hưởng nặng nề nhất.
Trong làn sóng thứ tư dịch Covid-19 tại tỉnh Đồng Nai.
Hơn 3 tháng qua, cấp ủy đảng, chính quyền và nhân dân đã triển khai quyết liệt các biện pháp phòng chống dịch.
Đến nay dịch Covid-19 cơ bản được kiểm soát, từng bước khôi phục lại các hoạt động kinh tế xã hội.
Đây là hình ảnh trận mưa kèm gió lớn làm bay chòi canh của cán bộ chiến sĩ.
Đang làm nhiệm vụ tại các chốt kiểm soát ở xã Bình Lợi, huyện Vĩnh Cửu.
Tuy nhiên, công tác kiểm soát người ra vào địa bàn vùng xanh vẫn được duy trì nghiêm.
Từ đầu đợt dịch đến nay, Bình Lợi ghi nhận 64 ca F, trong đó 52 trường hợp đã được điều trị khỏi bệnh.
Hơn một tháng qua, địa bàn xã đã không có thêm ổ dịch và đang trở lại trạng thái bình thường mới.
Có được kết quả trên nhờ sự kiểm soát chặt chẽ của lực lượng chức năng.
Cùng với tham gia tuyến đầu chống dịch, hơn 3 tháng qua, lực lượng công an huyện Vĩnh Cửu.
Và các xã thị trấn.
Đã căng mình bảo đảm an ninh trật tự, qua đó kịp thời ngăn chặn các vụ việc phức tạp.
Không để bị động bất ngờ trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội phòng chống dịch covid mười chín.
Thời gian gần đây, lực lượng công an chính quy hay đi thường tra, đi kiểm tra thường xuyên, người dân cảm thấy yên tâm hơn.
Thời gian tới thì khi mà tình hình dịch dần được kiểm soát.
Thì đồng nghĩa là tình hình về an ninh chính trị và trật tự.

thời gian tới khi tình hình dịch dần được kiểm soát thì đồng nghĩa là tình hình về an ninh chính trị và trật tự

Đó là thành quả sau 3 tháng người dân cùng chính quyền đồng sức đồng lòng thực hiện các biện pháp phòng chống dịch, đảm bảo an sinh xã hội và an ninh trật tự.